Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an huyện Simacai, huyện Bắc Hà.
Vừa bắt giữ Giàng A Vử sinh năm 1969, đối tượng gây ra vụ án giết người cướp tài sản tại xã Xín Chéng, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Trước đó vào ngày 11 tháng 12, người dân phát hiện thi thể một người phụ nữ sinh năm 1976.
Trú tại thôn Bản Kha, xã Xín Chéng, huyện Simacai, tại khu đồi nương thuộc khu vực thôn Bản Kha, xã Xín Chéng.
Trên người có dấu hiệu thương tích, một số tài sản trên người nạn nhân đã không còn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Giàng A Vử, trú tại địa phương, là hung thủ gây ra vụ án trên.
Tuy nhiên Vử đã bỏ trốn.
Tích cực điều tra, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phận xã Nậm Mòn, huyện Bắc Hà.
Tại cơ quan công an, Vử khai nhận vào khoảng 12 giờ trưa ngày 9 tháng 12, tại khu đồi nương thuộc khu vực thôn Bản Kha, xã Xín Chéng.
Sau khi hai người xảy ra mâu thuẫn, Vử đã dùng đá đập vào đầu khiến nạn nhân nằm bất động.
Sau đó kéo xác nạn nhân vứt xuống vực sâu nhằm che giấu hành vi phạm tội của mình.
Vử cũng đã lục người nạn nhân lấy một chiếc túi bên trong có 14 triệu 600 nghìn đồng rồi rời khỏi hiện trường, bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua khám nghiệm sơ bộ, xác định nạn nhân tử vong do vết thương thủng phổi và chấn thương vùng đầu.